Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Công an thành phố Trà Vinh.
Vừa mời một người đàn ông lên làm việc do có hành vi đăng tải nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào trưa ngày 2 tháng 9 do vi phạm quy định ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Nên người đàn ông này đã bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử phạt.
Sau đó, người đàn ông này đã đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật, bôi nhọ lực lượng cảnh sát giao thông.
Lên một số nhóm Facebook.
Bài viết này đã có nhiều lượt chia sẻ, bình luận, từ đó gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, sau khi được cơ quan công an giải thích, chủ tài khoản Facebook đã nhận thức được lỗi vi phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã lập biên bản xử việc.
Củng cố hồ sơ, yêu cầu người này tự gỡ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào hồi 0 giờ.
Giờ 20 phút ngày ba tháng 9, một nhóm đối tượng bất chấp các quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đã rủ nhau tụ tập cùng sử dụng ma túy và đã bị lực lượng công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ.
Qua tin tố giác của quần chúng nhân dân, tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch bệnh của công an huyện Vĩnh Tường đã kiểm tra tại nhà ở kết hợp kinh doanh dịch vụ làm móng Trang Nguyễn.
Ở xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường, phát hiện có 9 đối tượng rủ nhau tụ tập sử dụng ma túy.
Các đối tượng đều ở độ tuổi từ 23 đến 31 tuổi, là người trên địa bàn huyện Vĩnh Tường và huyện Sông Lô.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba túi ma túy và một bộ sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, 7 trên 9 đối tượng dương tính với ma túy. Công an huyện Vĩnh Tường đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh cũng đã ra quyết định.
Giữ hình sự đối với 7 tài xế xe tải do tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống Covid.
Vào lúc 21 h ngày 2 tháng 9, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra một xe đầu kéo.
Đang đậu tại khu lưu trú tập trung dành cho tài xế phụ xe tải tại thị trấn Di Linh.
Và phát hiện trong cabin có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng.
Mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về.
Và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly sử dụng.
Hiện công an huyện thì đang toàn củng cố hồ sơ, tài liệu liên quan.
Để kiểm tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, liên tiếp trong những ngày vừa qua.
Tại các địa phương đã xảy ra các vụ cháy tại nhà dân cũng như tại các kho xưởng.
Cho thấy nguy cơ cháy nổ vẫn tiềm ẩn diễn biến khó lường trong mùa dịch.
Dịch bệnh thì hết sức phức tạp, có thể do tập trung phòng chống dịch.
Nên nhiều chủ cơ sở, đơn vị và hộ gia đình đã ít chú ý đến công tác phòng ngừa cháy nổ.
Tuy nhiên thì cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng khuyến cáo tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Việc phòng ngừa và là trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở phải nâng cao hơn một bước.
Bởi để cháy nổ xảy ra trong thời điểm này, nhân dân đang khó khăn sẽ khó khăn hơn rất nhiều.
Khu cụm công nghiệp xã Bích Hậu, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Cơ sở này hiện vẫn duy trì việc sản xuất với khoảng 300 công nhân tại nhà xưởng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, hiện nay lượng hàng tồn kho rất lớn, gấp đôi ngày thường.
Bất cứ diện tích nào còn trống của khu vực nhà kho cũng được tận dụng để chứa hàng.
Đồng nghĩa, các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy trong sắp xếp bố trí hàng hóa.
Đã không được tuân thủ.
Đây là thời điểm mà rất nhiều công ty gặp khó khăn trong sản xuất và khó khăn trong việc xuất khẩu hàng hóa.
Và tại những cái kho sản phẩm như thế này thì lượng sản phẩm tồn chứa là rất lớn và thậm chí là để chắn cả lối thoát nạn.
Cái này thì cũng là do dịch bệnh nên là nhiều khi là không lấy được công để về để xuất đi ra.
Cái này cũng là cũng có báo cáo với cả cấp trên.
Khi dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Việc trực tiếp kiểm tra, đôn đốc của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở như thế này sẽ hạn chế hơn.
Do đó, việc tự kiểm tra, công tác phòng ngừa chủ yếu do đội phòng cháy chữa cháy cơ sở của đơn vị sản xuất đảm nhiệm.
Tuy nhiên trong thực tế, một người sẽ phải kiêm nhiệm rất nhiều nhiệm vụ.
Vừa sản xuất, vừa tham gia chống dịch và cả đảm đương công tác phòng cháy chữa cháy.
Phần nào khiến hiệu quả công tác phòng ngừa chưa cao.
Khi mà hỏng hóc sửa chữa thì nó cũng sẽ bị chậm trễ hơn.
Ngoài ra thì là để vừa đảm bảo được cái chống Covid, vừa đảm bảo được về phòng chống cháy nổ.
Thì là nó bị phân tâm khá là nhiều và ảnh hưởng đến quá trình sản xuất.
Trong công tác sản xuất mùa dịch này thì cơ sở cũng vẫn phải lưu tâm về cái thứ nhất là các cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Mình cần kiểm tra thường xuyên đối với hệ thống bình chữa cháy ban đầu.
Mình cũng thường xuyên kiểm tra hệ thống điện, thường xuyên là nhắc nhở công nhân viên.
Trong giờ làm việc, sau khi giờ làm việc kết thúc thì tất cả các nguồn điện không đảm bảo.
Thì yêu cầu là ngăn cách.
Việc kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn và tuyên truyền của lực lượng phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Đã được tiến hành định kỳ, thường xuyên.
Tuy nhiên, trong thời điểm dịch bệnh hiện nay, nếu chỉ tập trung sản xuất chống dịch mà lơ là công tác phòng ngừa.
Thì cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Hậu quả sẽ rất lớn bởi thực tế hầu hết các cơ sở sản xuất như thế này đều đang gặp vướng mắc.
Trong việc hoàn thiện hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ, đặc biệt là hệ thống chữa cháy tự động.
Tổ chức ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, 8 thanh niên tại phường Tiến Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, 8 đối tượng mỗi người bị phạt 15 triệu đồng do vi phạm quy định về biện pháp chống dịch.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phường Tiến Thành tới kiểm tra và bắt quả tang 8 thanh niên đang tổ chức ăn nhậu.
Trên bàn nhậu còn có một dụng cụ để hút xì xa.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở công an phường để làm việc.
Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách.
Khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Nhận được tin báo của người dân về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu.
Tại một phòng trọ ở khóm 5. Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân.
Cùng với ba người khác đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam.
Cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh cưỡng chế Nhân.
Thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.
Đêm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty Văn Phú.
Nằm trên địa bàn xã An Thượng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt kịp thời để ghi nhận tình hình.
Vụ cháy được xác định xảy ra khoảng 21 giờ đêm ngày 3 tháng 9.
Diện tích cháy ước lượng khoảng 1.300 m.
Trong khoảng tổng diện tích 7.000 m nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo, chỉ khoảng 10 phút sau.
Công an huyện Hoài Đức đã điều động xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục lính cứu hỏa đã có mặt kịp thời tại hiện trường.
Để tiến hành các phương án chữa cháy hiệu quả nhất.
Trước diễn biến phức tạp của đám cháy, các lực lượng chữa cháy thuộc Trung tâm 4.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng được chi viện phối hợp làm nhiệm vụ.
Xuống hiện trường đám cháy sau thì xin chi viện của thành phố.
Phòng cháy chữa cháy thành phố và chi viện tất cả là 12 xe chữa cháy của các đơn vị.
Và máy bơm đến để chữa cháy.
Thì sau một thời gian thì chúng tôi đã khống chế được hoàn toàn đám cháy.
Và bây giờ chúng tôi đang dập lốt cái chỗ cháy tàn bên trong để là dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo ban đầu chủ nhà xưởng cung cấp là người ta sản xuất cái dung môi.
Sau khi nhận tin thì chúng tôi đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để khống chế một cách đám cháy nhanh nhất để tránh thiệt hại.
Và cũng để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhà kho được xác định có chứa đồ điện máy, đồ sản xuất nước sát khuẩn.
Và thiết bị làm biển quảng cáo.
Được biết, kho xưởng dựng nhà bằng khung sắt mái tôn.
Do bị nguồn nhiệt nóng tác động gây sập đổ các mái tôn.
Khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn.
May mắn lúc vụ cháy xảy ra, nhà kho đang đóng cửa tạm dừng hoạt động.
Do lệnh giãn cách phòng dịch theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
nên không có thiệt hại về người.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng thì thế là giãn cách xã hội.
Thì trên cụm công nghiệp này thì không có hoạt động cấp thiết.
Vì vậy đâm ra là không được sản xuất.
Chỉ có bảo vệ, không có người công nhân hoạt động ở khu vực này.
Thế thì cơ bản xác định nguyên nhân ban đầu.
Thì đó là cái việc có thể chập điện ở trong cái khu vực của công ty này.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau gần 40 phút đồng hồ.
Thì lực lượng chức năng đã kịp thời dập tắt được đám cháy.
Ổn định được tình hình.
Điều đó cho thấy tại các nhà kho xưởng cần nâng cao hơn nữa công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là khi giãn cách vắng người.
Thì điều đấy lại càng phải được chú trọng quan tâm hơn nữa.